Mặc dù đang là giữa cao điểm phòng chống dịch bệnh.
Nhưng có nhiều đối tượng vẫn bất chấp và tụ tập sử dụng ma túy và bay lắc.
Mới đây, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an Quảng Nam.
Vừa kiểm tra và phát hiện xử lý 20 thanh niên nam nữ về hành vi này.
Cụ thể vào dạng sáng ngày 18 tháng 6, lực lượng chức năng đã bất ngờ kiểm tra khách sạn Bảo Long.
Ở đường Điện Biên Phủ, thành phố Tam Kỳ do bà Thái Thị Hằng làm chủ.
Qua kiểm tra phát hiện tại năm phòng kinh doanh lưu trú tại tầng 4 của khách sạn.
Đang có 12 nam và 8 nữ đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ tại 5 phòng gồm 5 bộ loa mini nghe nhạc, 5 đèn nháy nhiều màu.
Năm túi ni lông chứa chất ma túy loại ketamin, hai viên ma túy tổng hợp, năm đĩa xứ màu trắng.
Qua test nhanh, 20 trên 20 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.